Thưa quý vị, tại Việt Nam mới chỉ xảy ra các trận động đất với cường độ nhỏ, chưa gây nhiều thiệt hại.
Tuy nhiên, với số lượng và tần suất khá nhiều diễn ra trong thời gian gần đây tại một số địa phương.
Thì tình trạng này đã trở nên đáng lo ngại.
Vào lúc 22 h ngày 2 tháng 7, một trận động đất mạnh 2,7 độ Richter tại Mường Tè, Lai Châu lại được ghi nhận.
Cũng tại đây, tháng 6 vừa qua ghi nhận 4 trận động đất liên tiếp xảy ra.
Đã cảnh báo chúng ta cần quan tâm chú ý nhiều mặt về vấn đề động đất, đặc biệt là việc báo tin động đất.
Từ năm 2007 đến nay, Viện Vật lý Địa cầu đã ghi nhận được hơn 400 trận động đất từ 2,5 tới 6,1 độ Richter.
Riêng trong tháng 6 vừa qua đã ghi nhận 4 trận động đất đều nằm ở huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Với mức độ ảnh hưởng nặng nhất là trận động đất ngày 16 tháng 6 có độ lớn 4,9 độ Richter.
Độ sâu chấn tiêu khoảng 12,6 km, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 4 quanh khu vực tâm chấn và cấp 3 tại khu vực lân cận. Hiện nay chúng tôi đang duy trì.
Phạm vi cả nước. Một số các trạm là nằm ở trên đất liền, cũng có một số các trạm nằm trên đảo. Trong đấy là những cái thiết bị ghi địa chấn rất là hiện đại và giải rộng, cho phép chúng ta có thể xác định được những cái động đất mà trên 3,5 trên lãnh thổ Việt Nam. Hiện nay, các trạm địa chấn đều được trang bị máy địa chấn giải rộng hiện đại với ba loại máy địa chấn chu kỳ 120 giây, 40 giây, 30 giây và đầu đo gia tốc.
Tín hiệu động đất từ 40 trạm được kết nối internet tốc độ cao, truyền liên tục theo thời gian thực về trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần.
Khi mà cái số liệu động đất chúng tôi ghi nhận được từ 8 cái trạm mà ghi nhận được thì hệ thống của chúng tôi sẽ tự động phân tích và xử lý, đưa ra các cái thông số cơ bản. Liên.
Quan đến chất động đất như độ lớn động đất, độ sâu động đất, tọa độ chấn tâm của động đất.
Đối với những cái trường hợp mà động đất nhỏ mà xảy ra ở lãnh thổ Việt Nam thì cái hệ thống của chúng tôi nếu có số trạm mà ghi nhận chỉ là 2 trạm, 3 trạm thì khi đấy hệ thống sẽ không tự động xử lý.
Và khi đấy chúng tôi sẽ xử lý bằng cái phần mềm chuyên dụng, chúng tôi gọi là phần mềm Seisan.
Các cán bộ sẽ phân tích và xử lý, đưa ra các tham số động đất cơ bản.
Giống như trường hợp hệ thống tự động.
Thông qua mạng lưới đài trạm quan trắc động đất quốc gia trải dài khắp cả nước, Viện Vật lý Địa cầu với Trung tâm Báo tin động đất và Cảnh báo sóng thần là cơ quan duy nhất chịu trách nhiệm trước chính phủ trong việc phát ra các thông báo về động đất và cảnh báo sóng thần trên toàn lãnh thổ Việt Nam.
Hệ thống mạng trạm địa chấn ở Việt Nam đã và đang có những đóng góp quan trọng trong điều tra cơ bản, vật lý địa cầu, nghiên cứu địa chấn, phục vụ phòng tránh giảm nhẹ thiên tai, góp.
Phát triển kinh tế xã hội ở nước ta.
Hiện với mạng 40 trạm địa chấn trải rộng cả nước, Trung tâm báo tin động đất và cảnh báo sóng thần đã thực hiện tốt nhiệm vụ được chính phủ giao.
Tuy nhiên, để đảm bảo đưa ra các thông tin về vị trí, độ sâu tâm chấn, độ lớn của trận động đất chính xác, các nhà khoa học cho biết sẽ tiếp tục triển khai, đưa vào hoạt động thêm 8 trạm quan trắc tại khu vực phía Nam.
Đồng thời đề xuất lắp đặt trạm ở quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa hoặc Song Tử Tây, cho phép xác định tốt hơn các thông số của các trận động đất nhằm vẽ bản đồ độ nguy hiểm địa chấn tại một khu vực trên cả nước.